Liên quan đến tình hình Nga và Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga cho biết tất cả các đơn vị của nước này.
Tại Ukraine đã nhận được lệnh nối lại chiến dịch quân sự đặc biệt từ mọi hướng sau khi tạm dừng.
Hôm 25 tháng 2. Bộ trên giải thích rằng việc tạm dừng được thực hiện để chuẩn bị cho khả năng.
Đàm phán giữa Moscow và Kiev, nhưng hoạt động quân sự được nối lại sau khi phía Ukraine từ chối đàm phán.
Phía Ukraine cũng đã bác bỏ các thông tin cho rằng nước này từ chối đàm phán ngừng bắn với Nga.
Nhưng khẳng định Kiev không sẵn sàng chấp nhận các điều kiện của Moscow.
Trong khi đó, giới chức quốc phòng Mỹ, Anh cho rằng đà tấn công của Nga chậm lại do những khó khăn.
Về hậu cần và vấp phải sự kháng cự của các lực lượng Ukraine.
Liên quan đến tình hình chiến sự, cố vấn của Bộ trưởng Nội vụ Ukraine, ông Vadim Denisenko nói rằng.
Các binh sĩ Nga đang tiến gần tới nhà máy điện hạt nhân tại thành phố Zaporizhzhia ở đông nam Ukraine.
Nga hiện đã giành quyền kiểm soát đối với nhà máy điện hạt nhân Chernobyl.
Nằm cách thủ đô Kiev của Ukraine.
Khoảng 100 km về phía bắc.
Sau khi nghị quyết về Ukraine không được thông qua tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong phiên họp vào ngày hôm qua.
Cơ quan này dự kiến triệu tập một cuộc họp vào 3 giờ chiều nay theo giờ địa phương để biểu quyết về một nghị quyết.
Kêu gọi tiến hành phiên họp đặc biệt của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về hành động quân sự của Nga ở Ukraine.
Nếu nghị quyết đề xuất được Hội đồng Bảo an thông qua, theo quy định, phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Sẽ phải tổ chức trong vòng 24 giờ.
Theo các nguồn tin ngoại giao, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ bỏ phiếu về một nghị quyết về vấn đề Ukraine.
Sau phiên họp đặc biệt, các nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc không mang tính ràng buộc.